Cuộc chiến với vàng lậu. Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, trong vài năm trở lại đây, hoạt động buôn lậu vàng từ biên giới nước ngoài vào Việt Nam luôn hết sức phức tạp.
Số vụ việc buôn lậu vàng bị lực lượng công an bắt giữ triệt phá xảy ra liên tiếp với số lượng ngày càng lớn.
Vậy góc khuất đằng sau của tình trạng vàng lậu là những bất cập gì?
Cần có thay đổi ra sao trong chính sách điều hành của thị trường vàng?
Vai trò chủ động tiên phong của lực lượng công an trong hoạt động chống buôn lậu vàng như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Chương trình Alo 389 ngày hôm nay.
Tôi đang có mặt tại phố Trần Nhân Tông, một con phố kinh doanh vàng lớn tại thủ đô Hà Nội.
Hiện nay ghi nhận giá vàng trong nước đang quanh ở mức 67 triệu đồng một lượng.
Còn giá vàng thế giới đang quanh ở mốc 54 triệu đồng một lượng.
Như vậy là giá vàng trong nước và thế giới đang chênh lệch nhau đến 13 triệu đồng một lượng.
Vậy đây có phải là một
Trong những nguyên nhân khiến tình trạng buôn lậu vàng phức tạp.
Sự chênh lệch giữa giá vàng trong nước và quốc tế đang phản ánh đúng quy luật cung cầu của thị trường.
Do yêu cầu tiết kiệm ngoại tệ, tăng quỹ dự trữ để đảm bảo an ninh kinh tế.
Mà lâu nay, Ngân hàng Nhà nước không nhập khẩu vàng.
Trong khi đó, theo Nghị định 24/2012 NDCP về quản lý hoạt động kinh doanh vàng của chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước là đơn vị độc quyền.
Sản xuất và nhập khẩu vàng miếng.
Điều này dẫn tới sự thiếu hụt vô cùng lớn nguồn cung.
Khiến giá vàng trong nước tăng cao.
Đẩy mạnh sự chênh lệch so với giá vàng thế giới.
Trong khi nguồn vàng nhập khẩu chính ngạch không có.
Nhưng hoạt động vàng trong nước rất sôi động.
Đây là dấu hiệu cho thấy tình trạng nhập lậu vàng trái phép qua biên giới vào Việt Nam là hết sức phức tạp.
Các doanh nghiệp sẽ thực hiện theo Nghị định 24 của Chính phủ.
Là chuyển mạnh sản xuất.
Bỏ sản xuất bằng miếng với cái đó do ngân hàng nhà nước độc quyền rồi.
Và chuyển mạnh sang sản đầu tư công nghệ, máy móc thiết bị, lao động.
Để sản xuất vàng trang sức mỹ nghệ theo đúng Nghị định 24.
Thế nhưng vấn đề ở đây đối với doanh nghiệp thì có khó khăn.
Bởi vì người ta phải mua vàng trôi nổi trên thị trường.
Mà vàng trôi nó chủ yếu là của dân để mà tích trữ của dân mà.
Thì là vào ngoài không vào được.
Mà Việt Nam sản xuất mỗi năm như vậy thì được 1 tấn tấn rưỡi.
Chứ còn nhu cầu của
Cả thị trường ấy thì bình thường ấy là khoảng 20-30 tấn.
Mà năm cao là 40-50 tấn.
Thì bây giờ là không được nhập tận nào cả, không cần nào cả.
Thì đương nhiên cái cầu thì lớn nhưng mà cũng không có.
Thì làm cho cái giá vàng luôn luôn cao hơn giá vàng quốc tế.
Và cái đó là một trong những nguyên nhân bọn buôn lậu nó lợi dụng để nó.

Vàng sẽ được các đối tượng thu mua.
Tại các nước lân cận như Lào, Campuchia.
Sau đó sẽ tập kết và dùng các thủ đoạn để thẩm lậu vào Việt Nam.
Qua các cửa khẩu như Cha Lo Quảng Bình, Lao Bảo Quảng Trị.
Cầu Treo Hà Tĩnh, Tịnh Biên An Giang, Tràng Riệc Tây Ninh.
Chưa kể rất nhiều đối tượng chia nhỏ vàng.
Sau đó tuồn về Việt Nam qua đường tiểu ngạch dọc tuyến biên giới.
Các đường dây buôn lậu vàng đều có tinh chất chuyên nghiệp.
Được tổ chức chặt chẽ, có nhiều đối tượng tham gia.
Trong đó có cả các đối tượng.
Người Campuchia hoạt động xuyên suốt liên tục trên nhiều tuyến biên giới.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, bí mật, xảo quyệt.
Qua nhiều trung gian, tầng nấc.
Có sự phân công vai trò cụ thể của từng đối tượng.
Sử dụng tiếng lóng khi giao dịch để đối phó với lực lượng chức năng.
Ở những khâu quan trọng như giao nhận đô la Mỹ, vàng với các tiệm vàng.
Các bị can chủ mưu cầm đầu chỉ phân công cho các đối tượng trung thành.
Các bị can là chủ tiệm vàng.
Ít trực tiếp giao nhận.
Chủ yếu chỉ đạo nhân viên thực hiện.
Lãnh đạo Bộ Công an đang chỉ đạo quyết liệt.
Để chứng minh làm rõ đúng bản chất.
Xử lý triệt để các cửa hàng vàng, các công ty vàng.
Sử dụng nguyên liệu vàng trái phép.
Để kinh doanh và buôn bán.
Để làm ảnh hưởng, để làm trong sạch cái thị trường vàng.
Đưa đến người dân được sử dụng.
Với cái giá trị đích thực.
Của cái mặt hàng là vàng.
Thì báo cáo công chí là.
Sau khi mà bóc gỡ hai đường dây này.
Thì đến nay thì qua công tác nghiệp vụ.
Cũng như công tác nắm tình hình.
Thì thấy rằng là thị trường vàng đã bắt đầu đi vào.
Ổn định và đi vào đúng cái quỹ đạo.
Và tới đây.
Cục Cảnh sát Kinh tế.
Tiếp tục là đấu tranh các cái chuyên án.
Tương tự để làm triệt để.
Trong sạch cái thị trường vàng nguyên liệu.
Và đồng thời sẽ tham mưu.
Cho lãnh đạo bộ.
Với chính phủ để có những cái.
Chính sách phù hợp đối với thị trường vàng.
Để giảm tối đa.
Cũng như ngăn chặn các cái vấn đề.
Nhập lậu vàng trái phép.
Để tránh thất thoát.
Thất thu thuế cho nhà nước.
Trong thời gian tới.
Trước hết là vấn đề chính sách.
Cần có sự thay đổi vì nghị định.
Là được 11 năm rồi.
Không có nghị định nào.
Mà 11 năm mà còn phù hợp nữa đâu. Đó này.
Hàng năm như vậy.
Quốc hội thông qua.
Về bao nhiêu luật.
Chính phủ thông qua.
Bao nhiêu nghị định, đúng không?
Rồi các bộ ngành thông qua.
Phát hành ra bao nhiêu thông tư.
Thì trong đó nghị định 24.
Là từ 11 năm nay không thay đổi.
Mà thị trường đã thay đổi hoàn toàn rồi.
Cơ quan chức năng ngân hàng nhà nước.
Cấp giấy phép nhập khẩu và nguyên liệu.
Cho các doanh nghiệp.
Để tăng cái cung cho thị trường.
Tăng cung cho thị trường.
Và tăng cung.
Thì đáp ứng gần gần xích lại.
Với cái cầu, cái cung cái cầu bằng nhau.
Thì là không có một lớp.
Và làm cho cái giá vàng.
Nếu đã cho nhập khẩu.
Thì làm cho cái giá vàng trong nước.
Giá vàng quốc tế.
Nó còn ngang bằng.
Và Biển Đông gần nhau.
Và như vậy cái gốc.
Là chống buôn lậu.
Xe chở đá lạnh.
Nhưng không phải để bán đá.
Trong đó là vàng và đô la Mỹ.
Tại biên giới cửa khẩu Tràng Riệc, Tây Ninh.
Đều đặn mỗi ngày.
Khoảng 4 giờ sáng.
Các đối tượng vận chuyển vàng lậu.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Đến 4 giờ chiều.
Sẽ chuyển ngược đô la Mỹ.
Từ Việt Nam ngược Campuchia.
Việc qua chốt của lực lượng chức năng.
Không mấy khó khăn.
Khi mà mình về bỏ nước đá lên.
Bỏ tiền lên rồi mình đi sang thôi.
Cũng có bị kiểm tra.
Nhưng mà kiểm tra không thấy được.
Nước đá đè lên trên.
Vàng lậu sau khi vào nội địa Việt Nam.
Việc tiêu thụ cũng dễ dàng.
Như vận chuyển qua biên giới.
Chỉ tính riêng một tiệm vàng.
Đã cho thấy.
Lượng vàng được mua bán lớn như thế nào?
Có bữa thì bán một ngày có khoảng 1-2 ký.
Có bữa thì bán ngày.
Mười mấy ký.
Nguyễn Thị Minh Phụng.
Đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu vàng.
Từ Campuchia vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày.
Các đối tượng đã nhập lậu gần 2 tạ vàng.
Tương đương 400 tỷ đồng.
Một lượng tiền lớn khủng khiếp như vậy.
Nhưng với các đối tượng.
Lại vô cùng đơn giản.

Buôn lậu vàng được phát hiện nhiều nhất.
Tại khu vực biên giới Tây Nam giữa Việt Nam và Campuchia.
Tình trạng này đã tồn tại dai dẳng suốt nhiều năm qua.
Do mức chênh lệch cao giữa giá vàng trong nước và thế giới.
Trung bình mỗi năm, Việt Nam tiêu thụ khoảng 20.

Và mua trôi nổi trên thị trường, trong đó có vàng nhập lậu.
Thông qua những cửa hàng vàng, vàng lậu đã được khai sinh với một nguồn gốc hoàn toàn mới và hợp pháp.
Thưa quý vị, cuộc chiến với vàng lậu nói riêng và hoạt động chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái.
Gian lận thương mại luôn là một cuộc chiến cam go đầy thử thách.
Trong cuộc chiến ấy luôn đòi hỏi sự tham gia tích cực của lực lượng chống buôn lậu từ trung ương đến địa phương.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh vai trò của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Đầu tiên, trân trọng cảm ơn ông Đặng Văn Dũng, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia.
đã nhận lời mời tham gia chương trình alo ba trăm năm mươi chín của truyền hình an ninh tv ngày hôm nay
Vâng, thưa ông, vậy thì ông đánh giá như thế nào về công tác phối hợp giữa lực lượng chống buôn lậu nói chung?
Với lực lượng Công an Nhân dân nói riêng và nó sẽ mang lại những cái kết quả như thế nào ạ?
Trong những năm qua, lực lượng công an đã phối hợp rất tốt với các lực lượng chức năng khác.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Các vụ việc khi được mời tham gia từ đầu thì có lực lượng công an thì hiệu quả xử lý rất cao.
Và đã triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm và không bỏ lọt tội phạm cũng như không làm oan người vô tội.
Còn điển hình trong 6 tháng đầu năm nay thì lực lượng công an đã phối hợp lực lượng biên phòng.
Triệt phá nhiều đường dây, ổ nhóm buôn lậu thuốc lá, đường cát, đặc biệt là ma túy ở tại các tỉnh Quảng Trị, Kon Tum và thành phố Đà Nẵng. Và trong những năm qua thì lực lượng công an cũng đã tích.
các vụ việc khi được mời tham gia từ đầu thì có lực lượng công an thì hiệu quả xử lý rất cao